Thiếu giáo viên đang là thực trạng đau đầu đối với ngành giáo dục tại Australia. Tại bang New South Wales, bang đông dân nhất của nước này, chính quyền bang thậm chí đã phải xây dựng chương trình để kêu gọi các giáo viên về hưu quay trở lại làm việc. Theo đó, những giáo viên đã nghỉ hưu trong khoảng thời gian từ năm 2019 đến 2021 có thể quay lại làm việc bán thời gian và được hưởng lương.
Nếu ở vùng nông thôn thì sẽ được trợ cấp thêm 28.000 đô la Australia trong một năm.
Bên cạnh đó, chính quyền bang cũng ban hành kế hoạch trị giá 20 triệu đô la Australia để nâng cao kỹ năng giảng dạy cho các giáo viên.
Nhằm thu hút thêm nhiều người theo nghề dạy học, đồng thời mở rộng cơ hội để chuyển các giáo viên tạm thời sang chính thức.
Trước đó vào cuối năm ngoái, bang New South Wales cũng nâng mức lương tối đa cho giáo viên lên đến hơn 122.000 đô la Australia một năm để khuyến khích họ ở lại với nghề.
Giới chức hy vọng các chính sách này sẽ giúp gia tăng số lượng giáo viên tại các trường học trong thời gian tới.
Theo ước tính của Tổ chức Du lịch Liên Hợp Quốc UN Tourism, du lịch toàn cầu có thể sẽ phục hồi hoàn toàn từ cú sốc COVID-19 trong năm nay.
Nhưng khu vực châu Á Thái Bình Dương chậm hơn so với các điểm đến khác nếu tính theo số lượng khách du lịch.
Trên toàn cầu, doanh thu du lịch trong năm 2023 đạt 1.400 tỷ đô la Mỹ, phục hồi khoảng 93% so với năm 2019.
Dẫn đầu xu hướng phục hồi là khu vực Trung Đông, với lượng du khách đến tăng 22% so với 4 năm trước đó.
Theo UN Tourism, so với năm 2019, lượng khách du lịch năm ngoái đã phục hồi tới 94% ở châu Âu, 96% ở châu Phi và 90% ở châu Mỹ.
Tuy nhiên, du lịch khu vực châu Á-Thái Bình Dương mới phục hồi 65%, trong đó Maldives và Fiji là những điểm đến được yêu thích.
Quá trình phục hồi cũng diễn.
Gia chậm ở Đông Bắc Á, bao gồm Nhật Bản và Trung Quốc, khi nhu cầu du lịch phục hồi khoảng 55% so với năm 2019.
Mặc dù triển vọng tích cực, nhưng cơ quan này cũng lưu ý quá trình phục hồi bền vững của ngành du lịch sẽ phải đối mặt với những thách thức đáng kể, bắt nguồn từ rủi ro địa chính trị.
Thưa quý vị, ở Trung Quốc có một ngôi làng được gọi với cái tên làng Cung Phu, đó là làng Cam Khê Động thuộc huyện Thiên Trụ, tỉnh Quý Châu.
Ngôi làng này ẩn mình sâu trong núi rừng hàng trăm năm qua, luôn duy trì truyền thống luyện võ, nhờ vậy mà gây dựng được nền võ thuật vô cùng phong phú.
Mời quý vị cùng chúng tôi ghé thăm ngôi làng đặc biệt này trong phần cuối của bản tin An ninh thế giới ngày hôm nay.
Làng Cam Khê Động có 112 hộ gia đình với dân số hơn 500 người. Ngôi làng được thành lập từ thời Hồng Vũ của nhà Minh.
Tương truyền khi đó có một nhóm người Giang Tây khi đi tị nạn đã phát hiện ra nơi này.
Thấy địa hình núi cao rừng rậm, suối thác hùng vĩ, họ quyết định chọn nơi đây làm chốn lánh nạn, sinh tồn.
Kể từ đó, người dân sinh sống tách biệt với bên ngoài, mọi sinh hoạt hầu như đều tự cung tự cấp.
Chính vì không tiếp xúc nhiều với bên ngoài, nên kinh tế của làng Cam Khê Động không phát triển, có đến quá nửa số hộ gia đình nằm trong diện nghèo.
Năm 2015, nhờ sự hỗ trợ của chính quyền địa phương mà một con đường nhựa dẫn vào làng đầu tiên đã được xây dựng.
Kể từ đó, hoạt động du lịch văn hóa ở đây cũng phát triển hơn, truyền thống võ thuật của Cam Khê Động cũng được biết đến rộng rãi.
Tại nơi đây, du khách có thể dễ dàng thấy được hình ảnh người đàn ông trung niên đi chân trần trên con đường trải đá.
Những người già độ tuổi 60 nhẹ nhàng mang vác đồ đạc nặng hàng chục cân, thanh niên say sưa luyện võ bên thác nước hay những đứa trẻ đu cây như sóc.
Tôi năm nay 75 tuổi, tôi đã tập luyện công phu từ năm 16 tuổi.
Giờ đây, tối nào sau khi ăn cơm, trước khi tắm.
Cũng phải luyện vài hiệp. Đó là sở thích của tôi và cũng giúp tôi rèn luyện sức khỏe.
Năm nay tôi 68 tuổi, người trong làng chọn tôi làm thầy dạy võ.
Tôi kiên trì với công việc bởi vừa muốn rèn luyện sức khỏe, vừa muốn đào tạo thế hệ kế tục.
Nếu không luyện tập, thế hệ sau hỏi, tôi sẽ không biết phải trả lời thế nào.
Tôi muốn truyền lại cho thế hệ sau.
Tôi là thầy dạy võ trong làng, là đời thứ ba của nhà họ Doan.
Tôi muốn liên tục phát triển bản thân.
Và giới thiệu công phu của làng tôi đến với toàn thế giới.
Theo chia sẻ của võ sư trong làng, thì môn công phu được lưu truyền ở đây có từ hơn 600 năm trước.
Người luyện tập có thể kết hợp tập luyện với nhiều vũ khí khác nhau.
Cả làng chúng tôi đều luyện một loại công phu, đó là lục gia quyền, mâu, giản, xích, côn.
Chúng tôi học cách sử dụng những vũ khí này.
Chúng tôi bắt đầu dạy trẻ con từ 6, 7 tuổi.
Đầu tiên học cơ bản, sau mới dạy thủ pháp, quyền pháp, côn pháp.
Con trai đều phải học, con gái thì rất thích học.
Người dân làng không bị ốm vặt, đều sống thọ hơn 80 tuổi.
Điều đặc biệt là người dân dù võ nghệ cao nhưng không đề cao bạo lực.
Các thế hệ đều được dạy rằng võ nghệ là để phòng thân, tự vệ khi gặp kẻ thù, thổ phỉ, thú dữ.
Dân làng chung sống với nhau rất hòa thuận, chưa bao giờ xảy ra đánh nhau, trộm cắp, hỏa hoạn hay các sự cố khác.
Và không bao giờ phải đóng cửa nhà vào ban đêm.
Ngoài du lịch văn hóa, người dân còn tập trung phát triển nông nghiệp, trồng nhiều loại cây đặc sản như hoa cúc cung phu, bưởi phượng, du trà.
Kể từ đó, thu nhập của họ được nâng cao, đời sống cũng cải thiện đáng kể.